Ở huyện miền núi Sơn Tây, từ nhiều năm qua, các cán bộ y tế huyện thôn bản đã tổ chức và duy trì câu lạc bộ dinh dưỡng cho trẻ em miền núi.
Hàng tháng thì câu lạc bộ tổ chức nấu cháo dinh dưỡng tại chỗ cho những trẻ bị suy kiệt cơ thể, suy dinh dưỡng nặng trong thôn.
Các cán bộ y tế thôn bản cũng hướng dẫn cho các bà mẹ cách chăm sóc trẻ cũng như là cách phòng bệnh cho con cái.
Các chương trình này được duy trì nhằm giảm tỷ lệ trẻ em miền núi Sơn Tây bị suy dinh dưỡng.
Khi các cô y tế thôn Mang He tổ chức nấu cháo dinh dưỡng, em Đinh Thị Bình lại điệu con đến nhà làng cùng các bà mẹ trẻ trong thôn cho con ăn cháo dinh dưỡng.
Bình cũng được các cô y tế hướng dẫn cách nấu cháo cho trẻ sơ sinh, cách chăm sóc phòng bệnh cho con mình.
Chỉ hơn 18 tuổi, Bình sinh con đầu lòng được 8 tháng thì bị suy dinh dưỡng nặng.
Em sinh con em chưa biết cách nấu cháo rồi rồi có chị Hán có chị Trang rồi giới thiệu cho em nấu cháo cho bé, em về nhà em thôn não rồi có ăn được hay không.
Rồi con bé không vượt được. Rồi ông Trang đi bắt cá hoặc là đi bắt con cua về này về em lo cho con.
Rồi một ít rau, rồi một ít thịt, rồi nước, rồi mỡ, rồi mắm.
Huyện Sơn Tây hiện có 9 xã miền núi thì có 7 câu lạc bộ dinh dưỡng của 7 xã hoạt động hơn 5 năm qua.
Tùy theo nguồn kinh phí, mỗi năm câu lạc bộ tổ chức từ 1 đến 2 đợt cung cấp dinh dưỡng cho trẻ em miền núi, mỗi đợt kéo dài khoảng 2 tháng, chăm sóc cho 100 đến 150 trường hợp trẻ bị suy dinh dưỡng.
Các y tế thôn bản sẽ hướng dẫn các bà mẹ cách chăm sóc, vệ sinh cho trẻ, phòng các bệnh cơ bản về hô hấp, tiêu hóa, da liễu.
Các cô y tế thôn bản cũng tổ chức nấu cháo dinh dưỡng cho các trẻ em bị suy dinh dưỡng nặng để cải thiện bổ sung vi chất.
Nhận thức của bà mẹ về các thực phẩm nó còn kém, không biết là cái vi chất đó cung cấp cái gì cho trẻ.
Nên mà ba mẹ còn hạn chế cái vấn đề về kiến thức.
Nó ảnh hưởng tới việc là dẫn đến trẻ nó bị suy dinh dưỡng với lại dẫn đến cái trí tuệ của trẻ nó cũng giảm sút theo.
Sơn Tây là huyện miền núi có tỷ lệ trẻ em suy dinh dưỡng cao nhất tỉnh Quảng Ngãi.
Tỷ lệ trẻ em suy dinh dưỡng cân nặng 40%, suy dinh dưỡng thấp còi trên 51%.
Nguyên nhân khiến tình trạng suy dinh dưỡng cao là do nhận thức của đồng bào còn hạn chế.
Tỷ lệ hộ nghèo trên 55% nên khiến nhiều gia đình không có điều kiện chăm sóc cho con cái.
Dù đã có nhiều biện pháp nhưng tỷ lệ suy dinh dưỡng vẫn chưa được cải thiện.
Do vậy, các hoạt động dinh dưỡng rất cần thiết để hỗ trợ đồng bào trong chăm sóc, nâng cao thể trạng cho trẻ em vùng cao.
Duy trì được hơn 5 năm, hiện câu lạc bộ dinh dưỡng cho trẻ em miền núi Sơn Tây còn gặp nhiều khó khăn do thiếu kinh phí.
Mong muốn của ngành y tế miền núi Sơn Tây là có thêm kinh phí.
Để duy trì hoạt động này, qua đó hỗ trợ cho trẻ em miền núi phát triển, rút ngắn khoảng cách với khu vực đồng bằng của tỉnh Quảng Ngãi.